Còn trong sáng nay tại Hà Nội, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tiếp ngài Chiche Serrera, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Mông Cổ tại Việt Nam.
Phát biểu tại buổi tiếp, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cho biết, tháng 11, trong chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam, Tổng thống Mông Cổ Ukhnaagiin Khurelsukh đã tới thăm Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Bộ Công an Việt Nam và đánh giá cao công tác huấn luyện ngựa của cán bộ chiến sĩ Công an Việt Nam.
Thay mặt Bộ Công an Việt Nam, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng trân trọng gửi lời cảm ơn đến Tổng thống Mông Cổ Ukhnaagiin Khurelsukh, Bộ Tư pháp và Nội vụ Mông Cổ, đồng thời mong muốn phía Mông Cổ tạo điều kiện thuận lợi để các bác sĩ thú y, cán bộ Công an Việt Nam sang Mông Cổ trao đổi kinh nghiệm huấn luyện sử dụng ngựa tham gia đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh, năm 2024, hai nước Việt Nam Mông Cổ sẽ kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Bộ Công an mong muốn ngài đại sứ và Đại sứ quán Mông Cổ tại Việt Nam tiếp tục phối hợp để Bộ Công an cùng các cơ quan chức năng có liên quan của Mông Cổ thúc đẩy hơn nữa hiệu quả hợp tác, đưa mối quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa hai nước nói chung, giữa các cơ quan hữu quan của Mông Cổ với Bộ Công an nói riêng lên tầm cao mới.